Tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ đối với Trần Văn Quốc và Nguyễn Thị Loan để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan công an, hai đối tượng này thường đến các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ ven đường rồi gian cảnh giả vờ mua hàng.
Sau đó tiến hành trộm cắp tài sản là những vật dụng nhỏ có giá trị và dễ tiêu thụ.
Hai đối tượng khai nhận từ cuối năm 2020 cho đến nay đã gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản.
Lấy trộm được một máy tính bảng, 6 điện thoại smartphone.
Quá trình hoạt động gây án, hai đối tượng thường xuyên thay đổi trang phục, màu xe, biển số xe.
Số tài sản trộm cắp được cả hai mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Gia Lai vừa điều tra bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Đức Toàn 24 tuổi, Lâm Thế Vương 20 tuổi, cùng chú tại huyện Chư Pả.
Lê Xuân Hùng, 26 tuổi, trú tại huyện Đức Cơ, Luyện Minh Phước, 20 tuổi, trú tại huyện Iagrai.
Để đánh vào lòng tin của các bị hại, Nguyễn Đức Toàn còn thuê Phước và Vương.
Đóng vai trò là người đặt hàng của cộng tác viên bán hàng với mức lương là 8 triệu đồng một tháng.
Hai đối tượng này có nhiệm vụ đặt hàng từ cộng tác viên của Trang.
Khi cộng tác viên đặt tiền cọc hoặc mua hàng của Trang để chuyển cho Phước và Vương.
Sau khi lừa đảo thành công, hai đối tượng này đã cắt liên lạc.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng của hàng trăm người trên toàn quốc.
Một tài xế điều khiển xe ô tô đã bất ngờ tăng ga lao thẳng vào chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đâm vào chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã văng ra đường.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Tấn Thương sinh năm 1990, trú tại phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thông tin ban đầu vào khoảng 20 h ngày 23 tháng 10, Thương điều khiển ô tô đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Ở chân cầu Non Nước thuộc phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế nhưng Thương không xuống xe mà tăng ga đâm thẳng vào người.
Một chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã văng ra đường rồi bỏ chạy. Công an thành phố Ninh Bình nhanh chóng bắt giữ được Thương.
Bước đầu tại cơ quan công an, Thương khai nhận vào chiều ngày 23 tháng 10 có uống rượu và sử dụng ma túy.
Do lo sợ không có giấy phép lái xe và kiểm tra nồng độ cồn, chất ma túy, đối tượng Phan Tấn Thương đã tăng ga bỏ chạy.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang cũng đã tuyên phạt các bị cáo.
Là Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1983, Nguyễn Văn Sum sinh năm 1989, cùng trú tại Kiên Giang.
Mỗi bị cáo là 20 năm tù.
Và Lư Văn Hải sinh năm 1980, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, 15 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 16 tháng 5 năm 2020, Sung đã điều khiển xe ô tô chở Toàn và Hải từ tỉnh Kiên Giang.
Đến xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang thì bị lực lượng công an huyện Thoại Sơn dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có 5 bọc ni lông chứa trên 230 gram methamphetamine.
Qua điều tra, ngoài việc bán ma túy cho Sum.
Toàn còn nhiều lần bán ma túy cho Nguyễn Thị Diễm, hiện Diễm đã bị bắt và xử lý trong một vụ án khác.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng ngày 16 tháng 8.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã yêu cầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các lực lượng cần chủ động phối hợp với chính quyền các cấp.
Giải quyết có hiệu quả những vấn đề xã hội bức xúc ngay tại cơ sở, góp phần đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của nhân dân, luôn đối thoại, lắng nghe, học hỏi, tiếp thu ý kiến, giải quyết khó khăn vướng mắc và yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Để dân tin, dân tôn trọng và phải tin dân, tôn trọng dân.
Quán triệt tinh thần này thì công an từ cấp cơ sở đã phát huy diễn đàn công an xã, lắng nghe ý kiến của người dân.
Để giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự từ gốc rễ, đồng thời không ngừng củng cố tăng cường mối quan hệ giữa lực lượng công an với nhân dân.
Chùa Báo Ân ở xã.
Tân Ước, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Một địa điểm văn hóa tôn giáo của bà con trong xã và du khách.
Tuy nhiên do những hiểu lầm tồn tại nhiều năm mà có lúc nơi đây mất đi sự thanh bình.
Điều này đã đặt ra những trăn trở đối với lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Từ mâu thuẫn giữa chủ đầu tư và sư trụ trì đã gây ra cái mâu thuẫn chia rẽ gay gắt trong nội bộ nhân dân.
Và cũng đã có những dấu hiệu manh nha của việc các hoạt động.
Có thể vi phạm pháp luật xảy ra, ví dụ như là cố ý gây thương tích.
Hoặc là tụ tập, rồi là kích động việc biểu tình.
Xuyên tạc các cái chủ trương, đường lối giải quyết của chính quyền của xã cũng như của huyện.
Và khi triển khai lực lượng chính quy về đây thì tôi cũng đã rất nhanh chóng nắm bắt được cái thông tin này.
Từ quần chúng nhân dân phản ánh và cũng đã tổ chức việc tìm hiểu thật sâu, thật kỹ về cái mâu thuẫn này.
Và cũng đã kịp thời tham mưu cho.
Lãnh đạo ủy ban, lãnh đạo công an huyện cũng như lãnh đạo huyện ủy.
Để đưa ra các biện pháp kịp thời để giải quyết được tận triệt để, tận gốc rễ cái mâu thuẫn này.
Ngoài việc tổ chức đối thoại, lắng nghe ý kiến nhân dân về những vấn đề chung của xã.
Công an cơ sở còn trực tiếp gặp từng người dân để hiểu nguyện vọng, tâm tư của mỗi người.
Về các vấn đề còn khúc mắc, tìm hướng cùng giải quyết rứt điểm những bức xúc kéo dài.
Đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng cho nhân dân.
Công an chính quy thì cũng đã lắng nghe, trước tiên là phải lắng nghe từ quần chúng.
Thông tin từ quần chúng phản ánh, rồi tiếp theo là lực lượng cung cấp của công an viên.
Là những người trực tiếp ở đây.
Một số các cái sự việc đáng tiếc nhưng thôi thì đó.
Chúng tôi nghĩ rằng nó có những cái sự việc đó.
Thì chúng ta càng khẳng định được cái sự gắn bó mật thiết.

Đặc biệt là lực lượng đảm bảo an ninh.
Và chúng tôi thấy rằng là từ khi chúng tôi về nhận công tác trụ trì ở đây.
Cho đến nay đã được hơn 4.
Năm thì qua từng bước, đặc biệt là từ khi mà có lực lượng công an về.
Thì chúng tôi thấy rằng là không những các cái sự việc của chùa.
Mà các sự việc ở trong dân thôn ở đây cũng đã được giải quyết.
Có những vụ việc đã giải quyết triệt để.
Có những vụ việc thì dần dần đã xoay chuyển để nó trở nên tích cực hơn.
Với tinh thần thẳng thắn, dân chủ, nói cái đúng, nhận cái sai.
Lắng nghe tiếng nói từ nhân dân, qua đó tiếp thu ý kiến hai chiều từ người dân và công an.
Tăng cường mối quan hệ và tạo niềm tin đối với nhân dân.
Thông qua đó, quần chúng nhân dân cũng cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị.
Giúp lực lượng công an trong việc điều tra xác minh, xử lý các vụ việc.
Liên quan đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Các đồng chí công an và nó là cũng hết.
Sức tâm lý động viên và đồng thời nhất là các đồng chí cán bộ ở địa phương.
Sớm tối là các đồng chí công an đều gắn với địa phương.
Cho nên cái sự tuyên truyền, động viên ý thức chấp hành.
Chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước là nói chung người dân làm rất tốt.
Chủ động lắng nghe và đối thoại để nắm bắt.
Tháo gỡ kịp thời vướng mắc trong đời sống của người dân.
Vừa là yêu cầu, vừa là giải pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững mạnh từ cơ sở.
Đồng thời phát huy hiệu quả phong trào toàn dân.
bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới. Đề xuất dừng phát hành phim vì ồn ào từ nghệ sĩ trong buổi góp ý luật điện ảnh mới đây tiếp tục nóng trên các diễn đàn. Cụ thể, dư luận biểu đạt hai luồng ý kiến rõ rệt. Một nửa bình luận cho rằng cần mạnh tay xử lý các nghệ sĩ vi phạm đạo đức, trong đó cắt bỏ hình ảnh trong tác phẩm là minh chứng. Mặt khác cho rằng hành động dừng chiếu sẽ gây bất công cho ekip.
Và cả nhóm khán giả trung lập cần thụ hưởng nghệ thuật.
Vì ồn ào tình ái, cặp đôi nghệ sĩ này liên tục phải trần tình dư luận.
Hậu quả là hai bộ phim phát hành trong thời gian xử lý khủng hoảng.
Đều thất thu, nhanh chóng phải rút khỏi rạp chiếu.
Hành xử thiếu trách nhiệm của một ca sĩ giai đoạn đỉnh cao.
Như một đòn giáng vào sự nghiệp của anh cũng như chương trình anh tham gia.
Dù không lên tiếng xác nhận, nhưng sau 4 tập.
Nhà sản xuất chương trình thực tế đã phải thay vào một nghệ sĩ khác.
Đặc biệt tranh luận về khuất tất giải ngân từ thiện.
Liên quan nhiều nghệ sĩ, càng đẩy cao độ nóng của đề xuất.
Dừng phát hành phim khi nghệ sĩ tham gia vướng ồn ào về hành xử đạo đức. Thì thứ nhất là về cái phạm trù đạo đức thì mình nghĩ là nó không có một cái thước đo nào đó nó chuẩn xác và nó công bằng dành cho cái phạm trù này hết. Đối với mình, một cái bộ phim nó không phải là do một người nghệ sĩ tạo nên mà nó còn do rất nhiều người tạo nên, và cái việc cấm sóng này nó có thể ảnh hưởng đến rất nhiều người. Em nghĩ nên có một.
Quy chuẩn đạo đức để từ đó nhìn vào mọi người có thể quy chiếu là à, cô A gặp vấn đề đó thì sẽ bị xử phạt như vậy.
Vi phạm đạo đức ra làm sao.
Cái bản quy chuẩn đạo đức chúng ta không có.
Thì chúng ta không nên có cái luật là phong sát.
Và với một cái scandal đến cái mức mà phải cấm chiếu bộ phim.
Mà mọi người muốn cấm chiếu một bộ phim.
Thì em nghĩ là nó đủ lớn để khán giả có thể biết được.
Và như vậy thì em nghĩ là cái quyền chọn xem phim đó hay không xem phim đó.
Nó nên được đặt vào tay của khán giả.
Diễn nhà sản xuất Huỳnh Tuấn Anh.
Người đứng sau quá trình làm nên các tác phẩm như Phượng Khấu, Bánh bèo hữu dụng.
Và đang làm tiền kỳ cho phim Huyết Rồng, phim Bản Mệnh Thiên Thần.
Có chia sẻ thẳng thắn với đề xuất này.
Huỳnh Tuấn Anh cũng từng phải xử lý khủng hoảng truyền thông.
Với nhiều vấn đề phát sinh liên quan nghệ sĩ tham gia đóng phim.
Trong hợp đồng chúng tôi thường cũng có một cái hạng mục rất rõ, đó là.
Giữ gìn hình ảnh của diễn viên trong suốt quá trình quay phim.
chiếu phim hay là sau đó. Trường hợp bộ
Phim quay xong rồi, diễn viên hoàn thành xong cái nghĩa vụ đó rồi.
Nhưng mà bộ phim bị dời đến 5 tháng, nửa năm, 6 tháng.
Thì scandal diễn ra thì nhà sản xuất là người lãnh đủ.
Cái luật điện ảnh mà ra kiểu như thế này á.
Thì sẽ tạo thành những cái tiền lệ rất là xấu.
Cho những cái người dùng cái sức mạnh livestream.
dùng báo mạng, dùng Facebook để mà hãm hại nhau.
Để mà gọi là vu khống cho nhau.
mà gây ra thiệt hại cho một nhà sản xuất.
hay là gây ra thiệt hại cho một diễn viên.
Mà một thế lực nào đó họ không yêu thích.
Trong nội dung góp ý, đại biểu Lê Thu Hà.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Còn dẫn chứng hành động phong sát của quốc gia khác.
Đối với nghệ sĩ vi phạm đạo đức.
Phong sát là thuật ngữ miêu tả hành động.
Cắt bỏ hình ảnh của nghệ sĩ vi phạm.
Khỏi tất cả sản phẩm nghệ thuật, sản phẩm quảng cáo.
Đặc biệt thời gian này.
Khi nhiều nghệ sĩ đang phải xử lý khủng hoảng truyền thông.
Liên quan tiền từ thiện.
Thì thuật ngữ phong sát được một bộ phận khán giả.
Gửi đến các cơ quan quản lý đề nghị áp dụng.
Luồng dư luận này cũng dấy lên.
Tranh luận trái chiều.
Cấm chiếu, cấm phát hành một bộ phim.
Là đem cái lỗi của cá nhân.
Mà bắt tập thể phải chịu.
Cái lỗi đấy là vô lý.
Thì tôi thấy không vô lý.
Chúng ta đã có tiền lệ như vậy.
Ở trong đá banh rồi.
Chúng ta cần có một cái bậc thang.
Nghĩa là cái xử phạt.
Thì chúng ta sẽ xử theo bậc thang.
Cái tần suất lặp lại như thế nào?
Thì chịu phạt như thế nào?
Thì ekip làm phim.
Từ đạo diễn cho đến nhà sản xuất.
Làm việc trước.
Với lại người nghệ sĩ để người ta.
Và những cái cam kết rất là mạnh mẽ.
Trong cái việc là bảo vệ cái hình ảnh của họ.
Cũng là bảo vệ cho cái bộ phim.
Nhìn nhận trên thực tế.
Đến thời điểm này, bê bối về đời sống cá nhân.
Của nghệ sĩ đều đã phải trả giá.
Bằng thiệt hại vật chất.
Kinh doanh có một tác phẩm tại rạp chiếu.
Trong dòng chảy của internet và.
Mạng xã hội, tất cả vết nhơ trong lý lịch.
Nghệ sĩ vẫn được lưu trữ để soi chiếu.
Cho con đường làm nghề của họ trong tương lai.
Do đó luật định xứ phạt một phạm trù.
Khó định lượng là đạo đức, cần phải cân nhắc.
Kỹ lưỡng, tránh trở nên quy chụp.
Gây thiệt hại không mong muốn cho công sức của một ekip.
Hơn 50.000 xe đăng ký.
Kinh doanh vận tải ở tp hcm.
Chưa đổi biển số vàng trước ngày
tháng mười hai sẽ bị xử phạt theo quy định.
Và thông tin này vừa được.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm đưa ra.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Các trường hợp không làm thủ tục.
Cấp đổi sang biển số vàng sẽ bị xử phạt.
Với lỗi này, người vi phạm.
Bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng.
Đối với cá nhân và từ 5 đến 7 triệu đồng.
Đối với tổ chức.
Trong đó phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hồ Chí Minh yêu cầu các tổ chức cá nhân.
Đang hoạt động kinh doanh vận tải.
Liên hệ cơ quan đăng ký xe để làm thủ tục.
Cấp đổi biển số vàng chậm nhất.
Là trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 27 tháng 10.
Làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Như vậy, tỉnh Lâm Đồng không còn vùng đỏ.
Về cấp độ dịch Covid-19.
Chiều 26 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Lâm Đồng.
Ban hành văn bản chấp thuận.
Việc kết thúc việc thiết lập vùng cách ly y tế.
phòng chống dịch covid mười chín
Đối với khu vực làng hoa Vạn Thành.
Phường 5 thành phố Đà Lạt.
Theo như đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt.
Và của sở y tế.
Trước đó ngày 9 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Lâm Đồng.
Đã ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế.
phòng chống dịch tại làng hoa vạn thành.
Với 595 hộ, 2.217 nhân khẩu.
Đến thời điểm này, liên quan chùm ca bệnh.
Tại làng hoa Vạn Thành đã có 78 ca F.
F1 và 1.690 F2.
Sàng lọc cộng đồng 8.209 người.
Các ca nhiễm thứ phát sau đó.
Đều được cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Chuyển sang một thông tin khác.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cùng với sự nỗ lực khoanh vùng dập dịch.
Tỉnh Cà Mau đang tiếp tục mở rộng.
Tập trung nâng cao năng lực điều trị.
Và sẵn sàng cho các phương án khi số ca bệnh tăng lên.
Những tuần gần đây.
Số ca mắc covid mười chín nhập viện điều trị.
Tiếp tục tăng lên.
Tính đến ngày 25 tháng 10.
Số bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị là 900 ca.
Để đáp ứng công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tỉnh Cà Mau đã quyết định chuyển đổi công năng.
Của trung tâm y tế huyện Tân Phú Thành.
Bệnh viện giã chiến số 6.
Và trung tâm y tế huyện Ngọc Hiển.
Thành bệnh viện giã chiến số 7.
Mỗi bệnh viện được bố trí 200 giường.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó 20 giường để là tiếp nhận.
Là sàng lọc bệnh nhân.
Giường là để điều trị bệnh nhân.
Giường là để bệnh nhân chờ ra viện.
Trong 140 giường đó.
Thì có 20 giường là chuẩn bị.
Các cái phương tiện máy móc.
Độ nó hơi cao hơn cái bên kia.
Để điều trị cho cái F.
Từ tầng 1 sang tầng 2.
Trong chuyển đổi công năng.
Thì cũng dựa theo cái.
Hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cho mua thêm một số trang thiết bị máy móc.
Đủ đáp ứng cho cái vấn đề.
Là chuyển công năng điều trị cho bệnh viện.
Tầng 1 và tầng 2.
Tại khu điều trị covid mười chín.
Của Bệnh viện Đa khoa Cà Mau.
Từ 20 giường điều trị bệnh nặng.
Đã được mở rộng lên 40 giường.
Với đầy đủ trang thiết bị.
Đội ngũ y bác sĩ được đào tạo.
Cập nhật mới kiến thức điều trị.
Đến nay có hơn 30 bệnh nhân nặng.
Nguy kịch được điều trị khỏi và cho xuất viện.
Hiện nay tại các khu điều trị của tuyến huyện.
Cũng như các bệnh viện giả chiến.
Chỉ tiếp nhận điều trị cho những bệnh nhân.
Không triệu chứng và những bệnh nhẹ.
Để nâng cao năng lực điều trị.
Ngoài khu điều trị bệnh nhân nặng.
Tại bệnh viện Sản Nhi.
Bệnh viện Đa khoa Cà Mau đã mở rộng.
Bệnh viện giã chiến số 3 đặt tại bệnh viện Lao.
Và bệnh phổi tỉnh từ 200 giường.
Lên 450 giường, đầu tư thêm trang thiết bị.
Để đảm nhận điều trị cả ba tầng.
Bao gồm bệnh nhân nhẹ, bệnh nhân nặng.
Và bệnh nhân nguy kịch.
Chúng ta phải có phương án dự trù.
Làm sao các phương án để mà mở rộng.
Và tăng cái số lượng giường bệnh nặng.
Nguy kịch. Bởi vì khi.
Số lượng bệnh F0 gia tăng.
Thì tính theo tỷ lệ của số lượng.
Bệnh nặng và bệnh nhân nguy kịch.
Chắc chắn cũng sẽ gia tăng.
Thì khi chúng ta chuẩn bị.
Đầy đủ như vậy.
Thì nếu trong điều kiện mà dịch bùng phát.
Trung ương hay là các thành tỉnh.
Thành khác có thể tăng cường chi viện.
Thì ít nhất cơ sở hạ tầng.
Chúng ta cũng đã chuẩn bị đầy đủ.
Tăng cường nhân lực và tăng cường trang thiết bị.
Với cơ sở hạ tầng chúng ta đã có đầy đủ.
Thì chúng ta cũng sẽ chủ động được.
Trong cái công tác điều trị cho bệnh nhân nặng.
Đến nay tỉnh Cà Mau.
Đã triển khai 16 cơ sở điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín.
trong đó có bảy bệnh nhân nặng
Bệnh viện dã chiến.
Đợt dịch này, tỉnh ghi nhận hơn 1.560 ca mắc.
Trong đó hơn 730 ca bệnh.
Đã được điều trị khỏi.
Với việc mở rộng và nâng cao năng lực điều trị covid mười chín.
Thời gian tới, khi số bệnh covid mười.
Có gia tăng thì tỉnh Cà Mau.
Sẽ chủ động tiếp nhận và điều trị hiệu quả.
Tiếp theo là một thông tin tích cực.
Khi những ngày qua số lượng bệnh nhân chuyển nặng.
Và ca tử vong do nhiễm Covid-19.
Giảm đáng kể tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại tình hình dịch bệnh.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
So với những thời điểm căng thẳng trước đây.
Số bệnh nhân nặng đang thở máy.
Tính đến ngày 25 tháng 10 là 280 bệnh nhân.
Giảm so với các ngày trước.
Số lượng bệnh nhân nhập viện.
Đặc biệt là số lượng bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Đã giảm sâu so với trước, khiến nhiều khoa.
Của bệnh viện hồi sức Covid 19 chống bệnh.
Được ghép lại để tiếp tục hoạt động.
tính đến cuối ngày hai mươi năm tháng mười
Thành phố Hồ Chí Minh có số ca F đang cách ly điều trị.
Tại nhà là 16.600 người.
Số ca nhập viện tầng 2, 3 trong ngày.
Là 789 người. Hiện nay tổng số ca đang điều trị.
Tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 là 10.899 người.
Số ca tử vong trong ngày là 27 người.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Phục hồi và phát triển kinh tế.
Song song với công tác kiểm soát dịch.
Sau khi đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh, đời sống xã hội.
Một thông tin đáng chú ý.
Liên quan đến các hoạt động phục vụ.
Ăn uống tại chỗ.
Thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa thu hồi đề xuất.
Tiêu chí cấm bán rượu bia.
Tại các cơ sở phục vụ ăn uống tại chỗ.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nộp Ủy ban nhân dân thành phố.
Bộ tiêu chí mới về an toàn thực phẩm.
Và an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có điều chỉnh.
Giảm xuống còn 4 tiêu chí.
Theo đó, bốn tiêu chí mới được tính.
Theo từng đối tượng như hàng quán.
Chủ hàng quán, người phục vụ và khách hàng.
Phải làm gì, đạt được điều gì mới hoạt động.
Còn với tiêu chí không mở máy lạnh.
Trong phòng kính, cấm bán rượu bia.
Như đề xuất của cơ quan này vào tuần trước.
Đã được rút lại, không đưa vào bộ tiêu chí.
Song thẩm quyền quyết định sẽ ở Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lý giải về việc đề xuất cấm rượu bia.
Ban an toàn thực phẩm cho rằng.
Người uống rượu bia thường dẫn đến mất kiểm soát.
Tụ tập gây nguy cơ lây lan dịch bệnh lớn.
Nhất là khi không có khẩu trang.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết là.
Việc tiêm vaccine cho trẻ dự kiến tiến hành.
Từ đầu tháng 11 tới đây.
Vaccine tiêm cho trẻ em tại Việt Nam là Pfizer.
Đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Và trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm.
Tiêm vaccine cho trẻ em tại huyện Củ Chi và quận 1.
Theo đó, tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Sẽ được thực hiện với trẻ em.
Ở độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Sau đó sẽ hạ thấp dần độ tuổi.
Cha mẹ, người giám hộ.
Cần ký phiếu đồng ý tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Được triển khai tương tự như chiến dịch.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong thời gian vừa qua với các điểm tiêm.
Tại trạm y tế xã phường, các trường học.
Các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Đối với một số trẻ có bệnh nền béo phì.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Yêu cầu hàng đầu trong tổ chức tiêm chủng.
Cho trẻ em là bảo đảm an toàn.
Đồng thời yêu cầu Sở Y tế các địa phương.
Tăng cường theo dõi phản ứng sau tiêm.
Để kịp thời hỗ trợ xử lý.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Vào ngày 26 tháng 10, Lâm Đồng đã ghi nhận.
Thêm chuỗi lây nhiễm mới tại khu vực.
Ngã năm Đại học Đà Lạt, thành phố Đà Lạt.
Với 4 người nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Những người bị nhiễm gồm 3 nữ và 1 nam.
Tuổi từ 25 cho đến 28 sinh sống trên các tuyến đường.
Bùi Thị Xuân, Nguyễn Công Chứ và Phù Đồng Thiên Vương.
Thuộc địa bàn phường 8 thành phố Đà Lạt. Khu vực phát hiện chuỗi lây.
Khu vực phát hiện chuỗi lây nhiễm.
Mới rất đông dân cư sinh sống.
Trong đó có nhiều học sinh, sinh viên.
Và người lao động tự do.
Do đó, chuỗi lây nhiễm mới phát hiện này.
Được dự báo sẽ rất phức tạp.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai.
Các biện pháp nhằm khoanh vùng truy vết.
Nỗ lực ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng.
Lâm Đồng hiện nay có 490 bệnh nhân nhiễm.
Covid 19, trong đó đã chữa khỏi.
Và xuất viện 313 ca.
Có một trường hợp tại thành phố Đà Lạt.
Tử vong với nhiều bệnh lý.